Nhiều công ty lữ hành hiện nay cho biết các tour liên tuyến miền Bắc có sức hấp dẫn với khách phía Nam dịp Tết Nguyên đán.
Thậm chí một số tour nước ngoài giá tầm trung có chi phí cạnh tranh ngang tour nội địa.
Theo ghi nhận, với khách từ thành phố Hồ Chí Minh, các lựa chọn tour nước ngoài dịp Tết Nguyên đán.
Có thể kể đến gồm Thái Lan 5 ngày 4 đêm giá 11 triệu đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Singapore, Malaysia 5 ngày 4 đêm giá khoảng 14 triệu đồng.
Hay thành phố Hồ Chí Minh đi Singapore 3 ngày 2 đêm khoảng 13 triệu đồng.
Trong khi đó, một số hành trình miền Bắc bay từ thành phố Hồ Chí Minh có giá hơn 10 triệu đồng.
Có thể kể đến như Sapa, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Mộc Châu, 5 ngày 5 đêm, giá 13 triệu đồng.
Tour Cao Bằng Ba Bể Hà Giang 5 ngày 5 đêm giá gần 12,7 triệu đồng.
Tuy nhiên, các công ty lữ hành nhận định dù vấp phải cạnh tranh.
Các tour trong nước khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh vẫn bán chạy, đặc biệt với nhóm khách trung tuổi hoặc kiều bào.
Về mặt bền vững, những đơn vị trong ngành du lịch vẫn đề xuất cần đẩy mạnh phát triển cơ sở hạ tầng.
Như đường xá, sân bay, khách sạn để thuận tiện cho du khách và giảm chi phí vận chuyển.
Ngoài ra, Việt Nam cũng cần sớm tìm ra nhạc trưởng, điều phối liên kết giữa hàng không, lữ hành và địa phương.
Bản thân doanh nghiệp cũng đang liên kết với các đối tác để đem đến mức giá tốt nhất.
Nhưng vẫn cần thêm nhiều chính sách hỗ trợ kích cầu diện rộng từ.